Giá vàng thế giới đi xuống đã kéo giá kim loại quý trong nước sáng nay giảm từ 100.000 đến 130.000 đồng một lượng.
Rơi mức cao nhất từ trước đến nay.
Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng miếng SJC ở mức 50,22 đến 50,67 triệu đồng một lượng.
Giảm 180 đồng một lượng chiều mua và 130 đồng một lượng chiều bán so với cuối ngày hôm trước.
Cùng xu hướng thị trường, tập đoàn vàng bạc đá quý Doji đưa giá vàng xuống mức 50,25 triệu đồng một lượng mua vào.
50,55 triệu đồng một lượng bán ra.
Mặc dù đang giảm nhưng so với cuối tuần trước, giá vàng vẫn cao hơn khoảng 750 đồng một lượng.